Ngày 23 tháng 10, lực lượng chức năng thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành cưỡng chế giải tỏa thu hồi gần 4.000 m2 đất rừng phòng hộ tại tiểu khu 149, phường 7, thành phố Đà Lạt do ông Trần Văn Sử, ngụ tại phường 7, thành phố Đà Lạt lấn chiếm, lập vườn trái phép, đưa về cho Ban Quản lý rừng phòng hộ Tà Nung quản lý để trồng lại rừng.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ông Sử về hành vi lấn chiếm đất rừng phòng hộ trái phép, đồng thời buộc ông Sử khôi phục lại nguyên trạng đất rừng trước khi vi phạm.
Tuy nhiên ông Sử vẫn không chấp hành. Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt phải ban hành quyết định cưỡng chế, buộc khắc phục hậu quả đối với ông Sử.
Cùng với việc cưỡng chế giải tỏa, lực lượng chức năng đã tiến hành cho trồng lại thông ba lá trên toàn bộ diện tích đất vừa thu hồi.